Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mường La đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can với một đối tượng về tội mua bán người.
Đối tượng bị khởi tố là Vì Thị Văn, 41 tuổi, trú tại xã Mường Bú, huyện Mường La, tỉnh Sơn La.
Trước đó vào năm 2016, đối tượng Văn đã lợi dụng mối quan hệ thân thiết trong gia đình, dụ dỗ đứa cháu ruột của chồng là Vì Thị Biên, 20 tuổi, trú tại bản Nà Nhụng, xã Mường Chum, huyện Mường La đi làm thuê ở Trung Quốc với mức lương cao.
Sau khi biên sang Trung Quốc cùng đối tượng Văn, thì Văn đã bán biên cho hai người đàn ông Trung Quốc với giá 6.000 nhân dân tệ, tương đương gần 20 triệu đồng tiền Việt Nam.
Sau hơn 4 năm sinh sống ở nơi đất khách, Biên mới trốn được về nhà và làm đơn trình báo với cơ quan công an. Hiện vụ án đang được hoàn tất hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.